Thông tin về cơn bão số 6, vào hồi 19 h ngày 8 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,6 độ Vĩ Bắc,
Độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây, quần đảo Trường Sa khoảng 200 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 12, tức là từ 100 đến 135 km một giờ, giật cấp 15.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 5 đến 10 km.
Và có khả năng mạnh thêm. Đến 19 h ngày 9 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,7 độ Vĩ Bắc,
Độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây khoảng 200 km về phía Tây Bắc, cách bờ biển các tỉnh từ Quảng Ngãi.
Đến Khánh Hòa khoảng 390 km về phía đông. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12.
Tức là từ 115 đến 135 km một giờ, giật cấp 15. Do ảnh hưởng của bão kết hợp với không khí lạnh.
Nên ở khu vực giữa Biển Đông, bao gồm vùng biển phía Bắc quần đảo Trường.
Sa có gió mạnh cấp 8, cấp 9, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 10, cấp 12, giật cấp 15.
Sóng biển cao từ 7 đến 8 mét, biển động dữ dội.